Sáng ngày 25 tháng 12 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai tổ chức họp nhận định diễn biến của bão Phanfone.
Cơn bão có khả năng đi vào Biển Đông.
Hồi 13 h ngày 25 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,1 độ Vĩ Bắc, 121,3 độ Kinh Đông trên khu vực miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 14.
Để chuẩn bị ứng phó với bão Phan Phôn, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã chỉ đạo các đơn vị.